Mà còn là sự chia sẻ của cả cộng đồng trong thực hiện chăm sóc sức khỏe toàn dân. Mặc dù chính sách bảo hiểm y tế cũng như việc khám chữa bệnh bằng thẻ bảo hiểm y tế.
Đôi khi vẫn còn hạn chế, khó khăn, nhưng không thể phủ nhận ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Và vai trò của thẻ bảo hiểm y tế đối với mỗi người.
Đến đây, chương trình Điểm tựa tương lai tuần này cũng xin được dừng tại đây.